Sáng ngày 3 tháng 8 tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học Đảng, Bác Hồ và Nhân dân với Công an Nhân dân.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận và khẳng định thực tiễn lịch sử anh hùng của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam 75 năm qua cho thấy.
Quá trình xây dựng lớn mạnh, trưởng thành, những chiến công thành tích của Công an Nhân dân đều bắt nguồn từ sự lãnh đạo của Đảng, của Bác Hồ.
Sự gắn bó máu thịt và giúp đỡ của quân chúng nhân dân, sự phối hợp hiệp đồng chiến đấu của quân đội nhân dân và các lực lượng cách mạng.
Công an nhân dân chỉ biết còn Đảng thì còn mình, dù trong bất cứ hoàn cảnh nào cũng sẵn sàng chiến đấu, hy sinh để bảo vệ Đảng.
Bảo vệ chính quyền cách mạng, bảo vệ nhân dân, bảo vệ an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống.